các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Ngày 22 tháng 9, các bệnh nhân có biểu hiện triệu chứng được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính. Như vậy, cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay là 3.955 ca, trong đó có 1.599 ca mắc ngoài cộng đồng.